Chốt chặn trên quốc lộ 1 với đường giao lộ đường Bùi Thanh Khiết.
Đoạn qua địa bàn thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã được lực lượng chức năng cho tháo dỡ.
Đây là chốt gần ranh giới giữa huyện Bình Chánh và tỉnh Long An.
Ngay từ những ngày đầu tháng, người lao động tại thành phố Hồ Chí Minh đã đổ dồn về quê.
Khiến các chốt trên địa bàn thành phố xảy ra hiện tượng ùn tắc, tập trung rất đông người.
Lực lượng chức năng đã có mặt từ sớm để kiểm soát lưu lượng người về quê.
Phát nước và bánh mì miễn phí cho người dân.
Đặc biệt, trong đêm ngày 1 tháng 10, nhiều người dân quá khích đã có hành vi phá, thông chốt trong đêm.
Gây mất an toàn cho nhiều người.
Các lực lượng chức năng đã được huy động để ngăn chặn hành vi đập phá.
Quản lý chặt chẽ dòng người dân đang đổ xô về đây.
Đợt dịch thứ tư khiến Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã hội trong hơn 4 tháng.
Nhiều người dân lao động đã mất việc làm, mất nguồn thu nhập cá nhân.
Trong khi các phí sinh hoạt, tiền đóng trọ chồng chất khiến họ không thể trụ lại đây.
Các tỉnh miền Tây cần có những phương án chuẩn bị kịp thời.
Khi lưu lượng người lao động đổ về từ Thành phố Hồ Chí Minh tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ bùng phát dịch.
Phải đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch, chuẩn bị sẵn sàng các khu cách ly.
Và nắm bắt được số lượng người dân lao động trở về quê.